Chung cư Sunshine Garden. Sau 30 giờ gây án, chiều ngày 16 tháng 12 năm 2021, Công an thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam đã truy bắt được hai đối tượng là Phạm Minh Quang, sinh năm 1990 và Trần Ngọc Hiếu, sinh năm 1998, cùng trú tại xã Thống Nhất, huyện Thường Tín, Hà Nội, là thủ phạm của vụ việc trên.
Hai đối tượng đã phải tra tay vào còng số 8.
Qua mạng xã hội, Quang biết có một người giao bán xe trên địa bàn thành phố Phủ Lý.
Nên đã rủ Hiếu đi xe từ Hà Nội về vườn hoa thành phố gặp chủ xe để thử xe.
Với thủ đoạn giả vờ trao đổi mua xe ô tô, sau đó yêu cầu chạy thử để kiểm tra xe rồi chốt giá cuối cùng.
Lợi dụng lúc chủ xe sơ hở, hai đối tượng đã giật giấy tờ, đạp chân ga để tẩu thoát.
Tại cơ quan điều tra, Quang khai nhận do không có tiền tiêu xài và nợ nần chồng chất.
Với số tiền lên tới hơn 2 tỷ đồng nên đã rủ Hiếu thực hiện hành vi phạm tội.
Em vào mạng em có thấy một tin giao bán xe ở trên hội nhóm hội xe Ngân xe nào.
Vì đang nợ nần nhiều.
Cho nên là em có nảy sinh ra cái ý định phạm tội.
Khi em thực hiện hành vi thì xong đến lúc bị bắt thì em đã nhận thức được và cảm thấy hối hận với việc mình làm.
Theo lời khai của đối tượng Quang thì việc chiếc xe của nạn nhân không đầy đủ giấy tờ.
Đó là khe hở cho hai đối tượng Quang và Hiếu lên kế hoạch phạm tội.
Đây là nhóm tội phạm có tổ chức và có kế hoạch rõ ràng.
Sau khi cướp được chiếc xe ô tô, bọn chúng đã lập tức thay biển số để tránh sự phát hiện của cơ quan công an.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ chúng tôi đã rà soát xác minh rất là khó khăn.
Đến khoảng 12 giờ trưa ngày 15 thì mới xác định được hai đối tượng này là ở xã Thống Nhất của huyện Thường Tín, Hà Nội.
Đang lẩn trốn trên một cái tòa nhà chung cư Sunshine.
Thì chúng tôi đã bằng biện pháp nghiệp vụ, chúng tôi đã truy xét.
Bắt nhanh được hai đối tượng và bước đầu hai đối tượng đã khai rõ và nhận thức rõ là cái hành vi về địa bàn thành phố Phủ Lý giả vờ mua xe.
Sau đó là phạm tội cướp chiếc xe ô tô chạy thành phố Hà Nội.
Cũng với thủ đoạn giả vờ mua xe ô tô, thử xe rồi đạp ga chạy mất.
Thì một nạn nhân tại Hà Nội là anh Nguyễn Văn Vinh, sinh năm 1990.
Ở thôn Bầu, xã Kim Trung, huyện Đông Anh.
Đã phải nhờ mạng xã hội truy tìm tung tích thủ phạm.
Cướp xe ô tô Ford EcoSport màu đỏ mang biển kiểm soát 30A 61765.
Với thủ đoạn tương tự như nạn nhân ở thành phố Phủ Lý.
Nạn nhân này đã phải treo thưởng 100 triệu đồng để tìm ra kẻ cướp.
Trước đó do gia đình không có nhu cầu sử dụng xe ô tô này.
Nên anh đã lên mạng xã hội giao bán với giá là 400 triệu đồng.
Sau đó, một người đàn ông đã liên hệ với anh Vinh, ngỏ ý.
Muốn mua lại chiếc xe này và hẹn gặp để xem xe.
Ở lần lái thử xe đầu tiên, anh Vinh ngồi cùng người đàn ông mua xe và không thấy điều gì bất thường.
Khi xe dừng đỗ trước cửa nhà, anh Vinh xuống xe, ra ngoài.
Nói chuyện với tài xế đã chở người đàn ông đến.
Riêng người mua xe vẫn ngồi bên trong xe ô tô.
Lợi dụng sơ hở này, đối tượng mua xe đã phóng xe chạy mất.
Đây là cái tội phạm mới, mới phát sinh cái tội phạm này.
Thế thì tôi cũng đề nghị.
Cảnh báo cho tất cả các người dân mà có tài sản liên quan đến ô tô và giao dịch mua bán.
Thì trước khi mua bán cũng phải xác minh rõ người mua và giấy tờ chứng minh thư cần thiết.
Và nhất là cái việc trong giao dịch mà để lái thử.
Là phải lúc nào cũng phải bám sát đi cùng với đối tượng.
Sơ hở ra cái là đối tượng nó sẵn sàng cướp xe nó bỏ chạy ngay.
Hầu hết các đối tượng cướp, cướp giật tài sản đều có chung những chiêu trò.
Và đều là những thành phần bất hảo, lang thang.
hay nợ nần.
Chúng ta có thể dễ dàng nhận ra chúng khi kết hợp với bối cảnh và không gian đặc trưng.
Đó là đường vắng người, sự sơ hở hay giữa đêm tối.
Thủ đoạn giả vờ mua xe ô tô rồi lợi dụng con mồi sơ hở mà cướp tài sản chạy mất.
Đây là một thủ đoạn mới.
Với tài sản có giá trị lớn thì người chủ phải hết sức cảnh giác.
Không để kẻ gian có cơ hội thực hiện hành vi phạm tội.
một số sản xuất có nhiều sản xuất dễ dàng
nhưng lại hỏi điều gì
điều gì của huyện tien
lấy thay chứng
tìm thủ đoạnlist
tìm tài sản
tìm tinh thần
tìm tài năng
tìm thủ đoạnlist